Nếu như Việt Nam tham gia xuất khẩu gạo từ hơn 20 năm trước, thì Campuchia chỉ mới bắt đầu khoảng 5 năm trở lại đây.
Dù vậy, gạo Campuchia đã xuất sang 53 quốc gia trên thế giới, còn gạo Việt Nam thì chỉ đến với 10 thị trường chính.
Theo đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giải pháp cho bài toán thương hiệu gạo về bản chất là phải tái cơ cấu ngành nông nghiệp, thay đổi khâu tổ chức sản xuất lúa gạo.
Tại hội thảo nâng cao giá trị và xây dựng thương hiệu gạo Việt Nam vừa được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh với sự tham gia của các chuyên gia, các nhà chính sách và doanh nghiệp trong nước.
Nhiều ý kiến chỉ rõ, trong khi gạo Việt Nam chỉ tập trung ở những nước thu nhập trung bình và thấp thì gạo Campuchia đã tiến sang những thị trường khó tính như Mỹ và châu Âu.
Đáng nói hơn, trong khi Việt Nam đang chủ yếu xuất khẩu gạo trắng thì Campuchia còn xuất khẩu gạo thơm chất lượng cao.
Cùng loại gạo trắng và bán cùng thời điểm, gạo Campuchia vẫn luôn có giá trị cao hơn gạo Việt Nam.
Từ 30 đến 50 đô la Mỹ một tấn.
Cái điều kiện tự nhiên của họ không thể giống Việt Nam được.
Cho nên là mình nếu so sánh là rất khập khiễng.
Họ hàng năm có khoảng 200-300 ngàn tấn thôi.
Và nó thích ứng với cái điều đòi hỏi của các thị trường là trong điều kiện sản xuất bình thường không có sử dụng phân bón thuốc trừ sâu.
Thì cái dư lượng các hoạt chất bảo vệ thực vật ở các thị trường đó là gần như họ đáp ứng cả.
Nhiều ý kiến đặt vấn đề.
Việt Nam nên học tập Campuchia trong việc xây dựng thương hiệu lúa gạo.
Tuy nhiên, các ý kiến phản đối cho rằng việc so sánh xuất khẩu gạo của Việt Nam và Campuchia là không hợp lý.
Dân chúng ta đông mà diện tích lúa mà lại ít, có 4 triệu hecta.
Thì chúng ta không thể đi một con đường là làm giống lúa 6 tháng hay 5 tháng được.
Mà chúng ta phải làm những giống lúa chỉ có 3 tháng, năng suất cao, đảm bảo được an ninh lương thực, đồng thời là có phẩm chất gạo tốt.
Thì như vậy cái gạo trắng hạt dài mới là cái lợi thế của mình.
Xây dựng thương hiệu, nâng cao giá trị lúa gạo, theo các chuyên gia không nên bỏ ngỏ thị trường trong nước.
Vô cùng tiềm năng vẫn đang sử dụng gạo hàng ngày.
Và để xây dựng thương hiệu lúa gạo, nâng cao giá trị cũng cần phải gắn với tái cơ cấu ngành lúa gạo.
Năng suất lúa của thế giới mỗi năm chỉ tăng ở mức 0,2 đến 0,3% một năm.
Tuy nhiên, Việt Nam trong 5 năm trở lại đây đều tăng từ 1,4 đến 1,5.
Chính vì vậy, theo các chuyên gia, thực hiện tái cấu trúc lúa gạo sẽ giúp nâng cao giá trị và xây dựng thương hiệu một cách bền vững.